Tại tỉnh Quảng Nam, mưa lớn kéo dài cùng với các hồ thủy điện đồng loạt xả lũ cũng đã làm cho các sông Vu Gia, Thu Bồn vượt lên trên báo động 3.
Hơn 15.000 ngôi nhà ở vùng hạ du bị ngập sâu, trong đó có 51 nhà ở các xã Quế Xuân, Quế Phú, huyện Quế Sơn và xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên phải di rời khẩn cấp do ngập lụt.
Huyện miền núi bị sạt lở nghiêm trọng, 6 xã vùng cao hoàn toàn bị cô lập.
Trong đợt mưa lũ này, huyện Bắc Trà My bị thiệt hại lớn về người và tài sản.
Ông Lê Công Đức, 49 tuổi, quê Hà Tĩnh, công nhân thi công đường Đông Trường Sơn qua xã Trà Đốc bị nước cuốn trôi.
Đến ngày 16 tháng 12, tại khu vực thị trấn Trà My xảy ra một vụ sạt lở đất đá lớn, làm sập đổ vùi lấp toàn bộ ngôi nhà và tài sản của gia đình bà Hoàng Thị Hà.

Hiện tại tuyến quốc lộ 40B đang vẫn còn tiếp tục sạt lở và đe dọa trực tiếp đến đời sống của nhiều hộ dân xung quanh. Mưa gió mái nhà đây là.
ông lê công đức bốn mươi chín tuổi quê hà tĩnh công nhân thi công đường đông trường sơn qua xã trà đốc bị nước cuốn trôi

ông lê công đức bốn mươi chín tuổi quê hà tĩnh công nhân thi công đường đông trường sơn qua xã trà đốc bị nước cuốn trôi
hiện tại tuyến quốc lộ bốn mươi b đang vẫn tiếp tục sạt lở và đe dọa trực tiếp đến đời sống của nhiều hộ dân xung quanh